Chào buổi sáng quý vị khán giả. Không khí lạnh đã tác động đến miền Bắc và ngày hôm nay toàn miền nhiệt độ phổ biến trong khoảng 14 đến 19 độ, vùng núi cao nhiệt độ còn xuống dưới 12 độ. Không khí lạnh làm nhiệt độ.